Kỷ niệm 200 năm ngày mất của Đại thi hào Nguyễn Du sáng qua tại Hà Nội.
Viện Văn học tổ chức Hội thảo Khoa học Quốc gia Nguyễn Du Truyện Kiều.
Qua văn bản và các liên văn bản văn chương nghệ thuật.
Các đại biểu tại hội thảo khoa học đánh giá Nguyễn Du và Truyện Kiều là hiện tượng văn học.
Văn hóa có ý nghĩa đặc biệt, hàm chứa giá trị bất tận ở mọi thời đại, mọi không gian.
Hội thảo có ý nghĩa như một sự tiếp nối, nhìn lại những thành tựu nghiên cứu về Nguyễn Du.
Và kiệt tác Truyện Kiều. Bên cạnh đó cũng hướng đến tìm tòi những cái mới.
Bao gồm những phát hiện tư liệu mới, việc tái tạo Truyện Kiều trong ngôn ngữ khác.
Và qua các hình thức nghệ thuật khác. Hội thảo Nguyễn Du, Truyện Kiều qua văn bản.
Và các liên văn bản văn chương nghệ thuật là diễn đàn để đưa Nguyễn Du và Truyện Kiều.
Trở lại với đời sống hôm nay, tạo kết nối văn hóa vững chắc, sinh động giữa quá khứ và hiện tại.